Sau hơn 3 tuần tạm ngưng xuất khẩu để đánh giá lại tình hình lúa gạo trong nước.
Thủ tướng Chính phủ vừa quyết định đồng ý cho phép xuất khẩu gạo trở lại bình thường.
Từ ngày 1 tháng 5 năm 2020 như đề xuất của Bộ Công Thương.
Từ ngày 1 tháng 5, hoạt động xuất khẩu gạo được trở lại bình thường.
Thông qua các cửa khẩu quốc tế.
Đây là tin vui đối với các doanh nghiệp xuất khẩu gạo trong nước.
Nhất là tại đồng bằng sông Cửu Long.
Theo dự kiến, sản xuất năm 2020 ước đạt 43,5 triệu tấn thóc.
Riêng vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Từ vụ đông xuân tới về cơ bản đã thu hoạch xong 1,54 triệu hectare gieo trồng.
Sản lượng ước đạt 10,8 triệu tấn thóc.
Sau khi trừ đi nhu cầu tiêu dùng và dự trữ.
Lượng thóc còn dư có thể xuất khẩu trong năm nay là 13,54 triệu tấn.
Tương đương khoảng 6,5 đến 6,7 triệu tấn gạo.